Căn cứ tình hình cụ thể trong từng lĩnh vực, từng địa phương có thể thống nhất với Bộ Y tế để nâng cấp độ dịch so với cấp độ dịch được xác định theo hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Bên cạnh đó, ông Đam yêu cầu phải đẩy nhanh hơn tốc độ tiêm vaccine theo hướng chuyển từ ưu tiên cho nhóm người có bệnh nền, người trên 50 tuổi, sang phải phấn đấu tiêm cho tất cả mọi người dân thuộc nhóm tuổi chỉ định tiêm.
Bộ Y tế bảo đảm cấp đủ thuốc kháng virus, túi thuốc C cho các địa phương để tổ chức cấp phát thuốc cho tất cả những người bị nhiễm virus có nhu cầu được uống sớm nhất, tuyệt đối không để tình trạng thiếu thuốc.
Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành chỉ đạo, hướng dẫn, tập huấn tăng cường tổ chức cách ly, tự điều trị tại nhà, tại cơ sở, tránh tình trạng dồn lên bệnh viện tuyến trên gây quá tải.
Hệ thống y tế cơ sở phải quản lý tất cả những người bị nhiễm, không để tình trạng người dân xét nghiệm có kết quả dương tính mà không tiếp cận được dịch vụ y tế, không được cấp phát thuốc, không được quản lý, theo dõi sức khỏe.
Phó Thủ tướng nói, giả sử biến chủng Omicron có độc lực nhẹ đi thì vẫn có một số tỷ lệ người đã tiêm đủ vaccine bị nhiễm, trong đó sẽ có một tỷ lệ bị nặng.
Nếu chúng ta để số ca nhiễm nhiều dồn vào một thời điểm gây quá tải hệ thống y tế thì tỷ lệ tử vong sẽ rất cao. Do vậy, chúng ta không được lơi lỏng cảnh giác.
Bộ Y tế vừa ban hành quyết định về biểu mẫu và quy trình cấp hộ chiếu vaccine có hiệu lực từ ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Theo đó, hộ chiếu vaccine được cấp cho người đã tiêm đủ hai mũi với 8 loại vaccine đã được Bộ Y tế cấp phép, chứng nhận hộ chiếu vaccine được cấp sử dụng định dạng mã QR hết hạn sau 12 tháng kể từ ngày mã QR này được khởi tạo.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, quy trình cấp hộ chiếu vaccine cho người dân được áp dụng thống nhất tại tất cả các cơ sở tiêm chủng trên cả nước.
Quy trình cấp gồm 3 bước.
Bước 1, các cơ sở tiêm chủng rà soát, xác minh, xác thực thông tin người dân tiêm chủng vaccine COVID-19 theo hướng dẫn tại công văn 8938 BITDP ngày 21 tháng 10 năm 2021 và công văn 9438 BIT CNTT ngày 5 tháng 11 năm 2021.
Bước 2, các cơ sở tiêm chủng thực hiện ký số dữ liệu tiêm chủng vaccine covid.
Trên nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19. Nền tảng này kết nối, chia sẻ dữ liệu tiêm chủng với hệ thống quản lý cấp chứng nhận tiêm chủng vaccine COVID-19, đáp ứng theo các quy định về kết nối dữ liệu y tế do Bộ Y tế ban hành.
Dữ liệu tiêm chủng vaccine covid mười chín trên nền tảng cần đáp ứng quy định đã tiêm đủ mũi vaccine covid mười chín với 8 loại vaccine đã được Bộ Y tế cấp phép.
Bao gồm AstraZeneca, Sputnik V, Verocell, Pfizer, Moderna, Janssen, Hayavac và Abdala. Mỗi sản phẩm vaccine được gắn một mã code.
Bước 3, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế thực hiện ký số giấy xác nhận tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tập trung, chứng nhận được cấp sử dụng, định dạng mã QR theo tiêu chuẩn của EU quy định.
Hộ chiếu vaccine cần hiển thị 11 trường thông tin: họ và tên, ngày tháng năm sinh, quốc tịch, bệnh dịch mà chứng nhận nhắm tới, số mũi tiêm đã nhận, ngày tiêm, liều số, vaccine, sản phẩm vaccine, nhà cung cấp hoặc sản xuất vaccine, mã số của chứng nhận.
Các thông tin trên bao gồm họ và tên cùng ngày sinh kết hợp với giấy tờ.
Định danh khác như chứng minh nhân dân, căn cước công dân hay hộ chiếu để giúp định danh người sở hữu.
Các thông tin sẽ được ký số, mã hóa và được đóng gói dưới dạng mã QR, định dạng 2D.
Mã QR hết hạn sau 12 tháng kể từ ngày khởi tạo.
Các thông tin về bệnh dịch mà chứng nhận nhắm tới, vaccine, loại vaccine và nhà cung cấp hoặc sản xuất sẽ được hiển thị tương ứng với tài liệu COVID-19 Vaccine Tracker and Landscape của WHO.
Được cập nhật trên cổng thông tin điện tử của WHO và Values for EU.
Digital COVID Certificate do Liên minh châu Âu EU ban hành.
Các ứng dụng phòng chống dịch quốc gia và các ứng dụng tiện ích khác nếu được sự đồng ý của cá nhân người sử dụng.
Tiếp nhận và lưu giữ xác nhận thông tin tiêm chủng vaccine dạng mã QR theo hướng dẫn trao đổi dữ liệu y tế do Bộ Y tế ban hành.